Với ý nghĩa hướng về các giá trị văn hóa truyền thống, chương trình đã tạo được sức hấp dẫn lớn đối với khách du lịch.
Đặc biệt, khách quốc tế khi được tham gia trải nghiệm các phong tục Tết đều bày tỏ sự hứng khởi bởi đây là dịp để họ hiểu về Tết cổ truyền và văn hóa Việt Nam hơn rất nhiều.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoài Nhân.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Công an huyện Long Thành bắt quả tang Nhân đang bán 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống cho một người dân ở ấp 3 xã Phước Bình.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhân phát hiện thêm 48 hộp pháo hoa nổ. Tổng trọng lượng pháo hoa cơ quan công an thu giữ là 86 kg.
Nhân khai nhận mua số pháo trên của một người chưa rõ lai lịch ở tỉnh Bình Phước với giá gần 41 triệu đồng mang về bán kiếm lời thì bị bắt.
Hậu quả của các vụ nổ do pháo tự chế rất nghiêm trọng, nhẹ thì ảnh hưởng đến tinh thần, sức khỏe, nặng thì thương tật, tàn phế suốt đời.
Tuy nhiên, cứ đến dịp Tết thì hành vi vi phạm về pháo nổ vẫn diễn ra.
Chính vì vậy, ngay từ những ngày trước, trong và cả sau Tết, lực lượng công an cả nước luôn quyết liệt đấu tranh, phát hiện và xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo nổ để người dân đón Tết trong yên vui.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên tại tỉnh Đồng Nai.
Tại ấp 1 xã Phú Ngọc, lực lượng 161 công an huyện Định Quán đã bắt quả tang đối tượng Trương Mỹ Hằng, 38 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, đang vận chuyển pháo nổ trái phép trên xe ô tô biển số 49A.
Tăng vật thu giữ 100 hộp pháo nổ trái phép.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hằng, lực lượng công an phát hiện thêm 4 hộp pháo, tổng trọng lượng pháo cơ quan công an thu giữ 183 kg.
Qua đấu tranh, đối tượng Hằng khai mua của một đối tượng chưa rõ.
Lai lịch tại tỉnh Bình Phước với giá 55 triệu đồng rồi mang về nhà cất giấu.
Trên đường mang đi bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch để kiếm lời thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Em chở thẳng trực tiếp về dưới Đồng Nai, Định Quán Đồng Nai và em bị bắt ở xã Phú Ngọc.
Em mua số pháo này với giá là 550.000 một phanh và em bán cho họ là được 650.000 một phanh ạ.
Hay mới đây, Công an huyện Định Quán.
Phối hợp với công an xã Suối Nho đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Nam Văn, 27 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, đang tàng trữ 6 hộp pháo nổ trái phép.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Văn, tổ công tác thu giữ thêm 4 hộp pháo, tổng trọng lượng pháo cơ quan công an thu giữ 17 kg.
Qua đấu tranh, Văn khai nhận số pháo trên đặt mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch qua mạng xã hội với giá 13 triệu đồng để mang về bán kiếm lời.
Thì bị cơ quan công an bắt khi đang trên đường giao pháo nổ cho người mua.
Mạng xã hội Facebook, vô tình lướt vào nhóm chợ đen trên Facebook và thấy có người đăng bán pháo.
Dạ, lúc đầu em chỉ mua về chơi, nhưng khi thấy giá chênh lệch cao em muốn bán kiếm lời.
Là lực lượng phụ trách công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 20 từ ngã ba Dầu Giây đến giáp ranh địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã có những biện pháp cụ thể.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh đối với các vi phạm về pháo.
Ngoài công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến, đơn vị còn phối hợp với các công an các đơn vị các huyện dọc tuyến quốc lộ 20.
Tuyên truyền để người dân lái xe chấp hành tốt các quy định của nhà nước, không vi phạm các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Bên cạnh đó, đơn vị sẽ tăng cường công tác nghiệp vụ cơ bản để nắm các điểm các đối tượng có khả năng sử dụng pháo trong dịp Tết.
Nguyên đán để phối hợp với các công an các đơn vị địa phương kịp thời phát hiện xử lý để người dân có một cái Tết an lành hạnh phúc.
Các vụ việc trên thì cơ quan công an là khuyến cáo là các người dân là nghiêm cấm sử dụng, tàng trữ, buôn bán trái phép pháo nổ.
Vì đây là hành vi vi phạm pháp luật và khung hình phạt xử phạt rất nặng.
Qua đó thì mọi người dân khi phát hiện những hành vi vi phạm pháp luật về pháo nổ thì báo ngay cho lực lượng cơ quan công an nơi gần nhất.
Theo báo cáo nhanh của Bộ Y tế.
Trong ngày đầu năm mới, đã có 280 ca bị thương do pháo nổ, pháo hoa, trong đó 163 ca phải nhập viện điều trị.
Rất may, chưa có trường hợp tử vong do pháo nổ, pháo hoa.
Tuy nhiên, các vụ tai nạn liên quan đến pháo nổ đều để lại những hậu quả đau lòng cho chính nạn nhân và gia đình.
Chính vì vậy, việc tiếp tay cho các hành vi vi phạm về pháo nổ sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mọi người dân nếu phát hiện các vụ việc liên quan đến vận chuyển, buôn bán, tàng trữ và sử dụng pháo nổ.
Hãy thông báo đến cơ quan công an để có biện pháp xử lý kịp thời.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ban hành văn bản về việc triển khai vận hành thí điểm.
Về thực hiện quy trình tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả không phụ thuộc địa.
Giới hành chính lĩnh vực giao thông vận tải và y tế.
Kể từ 8 giờ ngày 25 tháng 12 năm 2023, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chính thức vận hành thí điểm quy trình tiếp nhận hồ sơ trả kết quả không biên giới.
Tức không phụ thuộc địa giới hành chính lĩnh vực giao thông vận tải và 6 thủ tục hành chính thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Sở Y tế.
Việc thí điểm trước mắt thực hiện tại huyện Xuyên Mộc và Côn Đảo.
Các tổ chức và cá nhân có nhu cầu giải quyết các thủ tục hành chính.
Thuộc danh mục thí điểm có thể liên hệ tại bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Xuyên Mộc và huyện Côn Đảo.
Để được tư vấn hướng dẫn, tiếp nhận hồ sơ và nhận kết quả giải quyết.
Việc nộp hồ sơ nhận kết quả bằng hình thức trực tuyến tiếp tục khuyến khích thực hiện theo quy trình hiện hành.
Tỉnh cũng giao Sở Giao thông Vận tải, Sở Y tế kịp thời triển khai hướng dẫn tập huấn, kiểm tra về chuyên môn nghiệp vụ.
Đối với cán bộ công chức viên chức thực hiện việc tiếp nhận giải quyết hồ sơ của hai huyện và đơn vị liên quan.
Để bảo đảm công tác tiếp nhận hồ sơ, luân chuyển hồ sơ, thu nộp phí, lệ phí, trả kết quả theo đúng quy định.
Công an tp Hcm xác định chuyển đổi số phải gắn với nhiệm vụ phục vụ hiệu quả người dân, doanh nghiệp.
Trong giải quyết thủ tục hành chính và thực hiện hiệu quả các nội dung nhiệm vụ của đề án 06 trên địa bàn thành phố.
Đây là thông tin được Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm thông tin.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình kinh tế xã hội định kỳ hàng tuần.
Do Ban Tuyên giáo Thành ủy và Sở Thông tin Truyền thông tổ chức.
Theo đó, Thượng tá Lê Mạnh Hà cho biết, công tác chuyển đổi số luôn được ban giám đốc công an thành phố.
Quan tâm chỉ đạo quyết liệt và được triển khai thực hiện đồng bộ hiệu quả trong công an thành phố.
Trong đó chú trọng hai nhiệm vụ chính.
Thứ nhất, chuyển đổi số phải gắn với nhiệm vụ phục vụ hiệu quả người dân doanh nghiệp.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Thứ hai, chuyển đổi số trong chính nội bộ công an thành phố, trong đó phải tham mưu triển khai.
Thực hiện hiệu quả các nội dung, nhiệm vụ của đề án 06 trên địa bàn thành phố.
Đảm bảo dữ liệu dân cư, dữ liệu các chuyên ngành phải đảm bảo luôn đúng, đủ, sạch sống.
Xây dựng cơ sở dữ liệu dùng chung trong công an thành phố, tập trung nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ.
Số hóa hồ sơ tài liệu nhằm phục vụ hiệu quả các mặt công tác của công an thành phố.
Năm 2024, Công an thành phố tiếp tục xác định một số nhiệm vụ trọng tâm trong công tác chuyển đổi số.
Cũng tiếp tục thực hiện hiệu quả đề án 06 phục vụ chuyển đổi số trên địa bàn thành phố.
tập trung khắc phục những điểm ngãn tồn tại trong năm hai nghìn hai mươi ba
Nghiên cứu phát triển khai thác tối đa vai trò của ứng dụng VNeID.
Tiếp tục hoàn thiện kho dữ liệu dân cư và dữ liệu căn cước công dân.
Làm nền tảng tích hợp và chia sẻ dữ liệu cho các sở ngành, các đơn vị có liên quan.
Thưa quý vị, nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 3 năm ngày thành lập thành phố Thủ Đức.
Mới đây, phố đêm Thảo Điền tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức được khai trương.
Để phục vụ người dân và du khách, phố đêm Thảo Điền được hướng tới là không gian văn hóa tại thành phố Thủ Đức.
Phố đêm đầu tiên tại thành phố Thủ Đức, nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống. Phố đêm Thảo Điền được kỳ vọng góp phần phát triển văn hóa du lịch và thương mại, đáp ứng nhu cầu.
phố đêm thảo điền được hướng tới là không gian văn hóa tại tp thủ đức
Cái văn hóa của thành phố Thủ Đức cũng như là phường Thảo Điền và phát triển được cái ngành nghề dịch vụ cũng như là các cái ẩm thực ở trên địa bàn của phường Thảo Điền.
Phố đêm Thảo Điền được tổ chức tại một phần đường Xuân Thủy tiếp giáp với đường Quốc Hương và đường Nguyễn Văn Hưởng, gần công viên.
đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí mua sắm của người dân và du khách